Trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc đã xuất hiện đàn châu chấu lớn di thực từ Trung Quốc sang.
Đang gây hại cho nhiều diện tích nông nghiệp.
Và theo Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì đây là châu chấu tre lưng vàng chứ không phải là châu chấu sa mạc.
Theo quy luật sinh trưởng và phát triển, cuối tháng 8 đầu tháng 9, châu chấu tre lưng vàng sẽ bắt cặp.
Từ tháng 9 đến tháng 11, nó sẽ chui vào ổ trong rừng để đẻ trứng.
Và sau đó là ngủ đông cho tới đầu tháng 3.
Từ đó đến tháng 4 trứng mới nở.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã khuyến cáo người dân.
Trong giai đoạn từ tháng 3 đến tháng 4, khi loại châu chấu này nở ra con non.
Cần phải khoanh vùng và xử lý ngay.
Nếu không từ tháng 7 đến tháng 9, chúng sẽ trưởng thành và đi gây hại. Chúng ta sử dụng các loại thuốc sinh học, ví dụ như loại thuốc như nấm xanh hoặc là nấm trắng. Cái thứ hai nữa là.
Thuốc hóa học nhưng kèm theo là máy phun khói, với cái luồng khói nó bắn từ máy ra vào khoảng hơn 20 đến gần 30 mét. Lập tức là toàn bộ cái mật số cái châu chấu rất cao là.
Coi như là tiêu diệt hoàn toàn và thậm chí là còn một số lượng rất là nhỏ bay kịp thì là di chuyển vào rừng và không quay trở lại nữa.
Đàn châu chấu tre đang di chuyển qua nhiều địa bàn với mật độ khá dày, khoảng 100 đến 200 con một m2.
Chỗ nhiều lên đến 300 đến 400 con một mét vuông.
Nhiều diện tích nông nghiệp bị châu chấu tre di thực gây hại rải rác với diện tích khoảng 60 hectare.